Thực hiện nghị quyết số 18 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12, một số vấn đề về tiếp tục đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Hiện nay tỉnh Bắc Kạn đã tiến hành các bước để sáp nhập các thôn tổ chưa đủ diện tích và dân số theo quy định.
Mặc dù nhận được sự đồng thuận cao của người dân, nhưng trong quá trình thực hiện vẫn phát sinh những vướng mắc cần được giải quyết.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bắc Kạn.
Theo đề án sáp nhập lần này, thôn Nà Rào và thôn Nà Cườm ở xã Dương Quang, thành phố Bắc Kạn sẽ sáp nhập thành một thôn mới.
Tuy nhiên, sau cả hai lần lấy ý kiến của cử tri thì thôn Nà Rào chỉ có một cử tri đồng ý với đề án sáp nhập.
Thôn Nà Cườm cũng chỉ có 30% số hộ dân đồng ý với phương án này. Lý do là phản đối về sáp nhập cái nhất là dân thì có hơn ba chục nhưng đường xá đi nó xa quá, đi hơn 5 cây số.
Rất là khó khăn, đấy là cơ bản là như thế, đi lại rất là khó. Thành phố Bắc Kạn có 121 thôn tổ dân phố chưa đạt chuẩn về diện tích và dân số theo quy định.
Thực hiện lần sáp nhập này, thành phố đã lập đề án sáp nhập 25 thôn tổ dân phố.
Việc tổ chức mà được sáp nhập này mà được thành công và điều quan trọng nhất là được sự đồng thuận của người dân đồng tình ủng hộ.
Thứ nhất là để được sự đồng tình thì cũng phải công tác tuyên truyền.
Và công tác tuyên truyền là công tác quan trọng nhất để mà khi các hộ nắm được cái chủ trương.
Sách, ý nghĩa, mục đích của việc sáp nhập và sự đồng thuận của người dân thì sẽ tổ chức thành công.
Việc xây dựng các đề án nó phải sát nhập phù hợp với thực tế hiện tại của người dân.
Thì nó mới đảm bảo được cái việc tổ chức sáp nhập theo từng bước, theo quy trình của việc sáp nhập.
Nguyên nhân dẫn tới vướng mắc nêu trên của thành phố Bắc Kạn đó chính là việc xây dựng phương án sáp nhập chưa thực sự phù hợp với ý nguyện của người dân.
Hiện tại sau hai lần lấy ý kiến không thành công tại hai thôn Nà Rào, Nà Cườm.
Thành phố Bắc Kạn cho tạm dừng việc sắp xếp hai thôn này để đợi đợt sau. Phòng đã chủ động tham mưu cho Ủy ban thành phố báo cáo lãnh đạo thành ủy và xin chủ trương của thành ủy là có tiếp tục sáp nhập hay không. Còn nếu không sáp nhập thì sẽ để trong những khi có cái điều kiện thuận.
Ví dụ như là đối với những cái địa bàn mà phải vướng hai bên bờ sông thì có cái cầu đi qua chẳng hạn, thì đến thời điểm đó thì sẽ sáp nhập thì nó sẽ thuận lợi hơn cho bà con. Việc sáp nhập các thôn tổ dân phố là tiền đề để các chi bộ Đảng và hệ thống chính trị ở cơ sở hoạt động hiệu quả.
Giúp tinh gọn bộ máy, giảm kinh phí, nâng cao chất lượng người hoạt động không chuyên trách ở tổ dân phố.
Tuy nhiên, ngoài sự vào cuộc tích cực của chính quyền địa phương.
Thì phương án sáp nhập cũng cần được tính toán kỹ lưỡng, sao cho phù hợp với thực tiễn và nhu cầu của nhân dân.
Có như vậy mới đạt được sự đồng thuận cao trong quá trình triển khai.